Một vụ nổ lớn đã xảy ra vào tối ngày hôm qua, ngày 1 tháng 6, tại huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận, khiến cho nhiều người bị thương.
Vụ nổ được xác định phát ra từ nhà anh Nguyễn Văn Bé, 34 tuổi, trú tại thôn Quý Hải, xã Long Hải.
Theo người dân địa phương, khoảng hơn 18 giờ tối, ở khu vực thôn Quý Hải bỗng phát ra 3 tiếng nổ lớn liên tiếp.
Thông tin ban đầu xác định vụ nổ đã làm nhà anh Bé bị sập, đồng thời ảnh hưởng đến khoảng 30 căn nhà khác trong khu vực.
Hầu hết đều bị tốc mái, vỡ kính, sập, hư hỏng nặng. Nhiều người sống trong khu vực thôn Quý Hải bị thương.
Và hiện chúng tôi đã kết nối được điện thoại với đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Nhiều, trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Bình Thuận để tìm hiểu rõ hơn về vụ việc vừa xảy ra.
Vâng, xin chào đồng chí.
Đại tá Nguyễn Văn Nhiểu.
Thưa đại tá, xin đồng chí có thể cho biết thông tin mới nhất về vụ nổ vừa xảy ra trên đảo Phú Quý ạ.
Vâng, vào khoảng 18 giờ 45 của ngày hôm qua đó, 1 tháng 6 năm 2016, thì tại nhà ông Nguyễn Văn Bé, trú ở thôn Quý Hải, xã Long Hải của huyện Phú Quý, đã xảy ra một cái vụ nổ chưa rõ nguyên nhân.
Và kíp nổ còn đang đựng ở trong cái túi ni lông. Và Vâng, xin đồng chí có thể cho biết là hiện tại tình hình sức khỏe của 5 nạn nhân bị thương hiện giờ ra sao rồi ạ?
Vâng, đến giờ thì theo thông tin mà chúng tôi mới nhận được đó thì cái vụ nổ đã làm cho 5 người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Đến giờ này thì đã có hai cái trường hợp là bị thương nhẹ được xuất viện, thế còn còn lại là 3 trường hợp là đang nằm điều trị tại bệnh viện, trong đó có một cái trường hợp là bị bỏng nặng độ 2.
Xin cảm ơn những thông tin mà Đại tá Nguyễn Văn Nhiều đã cung cấp cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục quay trở lại với thông tin này và cập nhật những diễn biến mới nhất về vụ việc đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 online phát sóng lúc 11 giờ 30 phút trưa nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý.